Khích người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà nhằm phát hiện sớm ca bệnh trong cộng đồng. Sau 3 đợt xét nghiệm trên diện rộng toàn tỉnh Đồng Nai bắt đầu từ ngày 14 tháng 8 và các đợt bổ sung đã phát hiện 5.583 ca F0. Tuy nhiên, qua đánh giá, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp nên Sở Y tế tỉnh Đồng Nai khuyến khích người dân tự thực hiện test nhanh COVID-19 tại nhà nhằm phát hiện sớm các ca F0 trong cộng đồng, kịp thời xử lý dập dịch. Theo đó, người dân sau khi tự test tại nhà, nếu kết quả dương tính thì phải lập tức thông báo tới trạm y tế địa phương để được hướng dẫn, hỗ trợ và xử lý theo quy định. Khi người dân thông báo mình dương tính qua test nhanh tại nhà, nhân viên y tế cơ sở sẽ đến lấy mẫu để xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp RT-PCR, đồng thời hướng dẫn người dân tự cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà. Sau khi có kết quả khẳng định bằng RT-PCR, tùy theo mức độ của người bệnh và điều kiện của gia đình sẽ quyết định cho cách ly tại nhà hoặc đưa đi cách ly điều trị phù hợp. Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an huyện Long Hồ tổ
Các trang thiết bị y tế được trao tặng bao gồm 90 bộ đồ bảo hộ y tế cấp 3 và áo choàng bảo hộ, 120 khẩu trang N95 phòng độc 5 lớp cho các đơn vị như trạm y tế xã Phú Đức, Bệnh viện Dã Chiến Hòa Phú và Bệnh viện Phổi tỉnh Vĩnh Long.
Đồng thời đoàn cũng đến thăm hỏi, động viên tinh thần các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch tại các khu cách ly tập trung và điều trị bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện và tặng một số nhu yếu phẩm cần thiết như mì gói, ngũ cốc dinh dưỡng.
Tổng giá trị quà tặng gần 26 triệu đồng do cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động đóng góp và vận động các nhà hảo tâm tài trợ.
Được biết, từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Vĩnh Long đã vận động cán bộ chiến sĩ chia sẻ khó khăn với người dân và hỗ trợ vận chuyển tiêu thụ gần 2 tấn thịt lợn, 5 tấn rau củ quả các loại và trên 6 tấn khoai lang cho người nông dân.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội nhiều tỉnh thành trong cả nước, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục hoạt động hỗ trợ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vừa qua, Công an tỉnh Kon Tum đã phát động kêu gọi đóng góp, hỗ trợ nhu yếu phẩm gửi đến cán bộ học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và trường Đại học An ninh Nhân dân tiếp sức chung tay cùng tuyến đầu chống dịch.
Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Kon Tum đã lên kế hoạch trực tiếp đến tận các nhà vườn trên địa bàn để thu mua nông sản gửi đến nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động này nhằm một phần hỗ trợ bà con nhân dân trên địa bàn tiêu thụ nông sản, giảm bớt thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Mặc dù thời tiết Tây Nguyên mùa này không được thuận lợi, nhưng với tinh thần nhiệt huyết hướng về đồng chí đồng đội và đồng bào miền Nam ruột thịt.
Mọi khâu chuẩn bị nhu yếu phẩm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Kon Tum vẫn diễn ra theo đúng kế hoạch để kịp chuyến xe nghĩa tình với hơn 5 tấn thực phẩm, bao gồm các loại rau củ quả và thịt tươi sống.
Tôi hy vọng qua hoạt động lần này thì một phần công sức nhỏ bé của chúng tôi sẽ tiếp thêm động lực cho nhân dân cả nước.
Nói chung và đồng bào miền Nam nói riêng để vượt qua, chiến thắng đại dịch.
Xuất phát ngay trong đêm ngày 7 tháng 9, hai xe tải của công an tỉnh chở theo rau, củ quả và thịt tươi sống đã vượt hơn 600 km về thành phố Hồ Chí Minh.
Để kịp có mặt tại trường Đại học An ninh Nhân dân và Đại học Cảnh sát Nhân dân vào sáng sớm hôm sau.
Sáng nay thì trường chúng em đã tiếp nhận được sự hỗ trợ về lương thực thực phẩm từ Công an tỉnh Kon Tum.
Đối với em, đây là một.
Động hết sức thiết thực và ý nghĩa, thể hiện được sự sẻ chia, nghĩa tình đồng đội trong cuộc chiến chống với đại dịch Covid-19.
Thay mặt cho toàn thể học viên nhà trường, em xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến ban giám đốc Công an tỉnh.
Đây sẽ là một nguồn động viên to lớn để chúng em tiếp tục tích cực học tập và rèn luyện tại trường.
An tâm hơn trong công tác phòng chống dịch, từ đó cùng với cả nước sớm chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Qua hoạt động lần này của Công an tỉnh Kon Tum, hy vọng sẽ phần nào chung tay chia sẻ, đồng hành cùng cán bộ, học viên trường Đại học An ninh Nhân dân và Đại học Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh nói chung vượt qua những khó khăn do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc Trương Thái Hùng.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, cầm dựa chém vợ cũ nhiều nhát nguy kịch rồi nhảy.
Hồ tự tử.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 7 tháng 9, Hùng điều khiển xe máy trên tay cầm theo một con dao dựa và một ca nhựa đựng chất lỏng đến nhà vợ cũ là chị Trần Thị Dung.
Trú tại xã Ea Dông, huyện Krong Pak. Khi vừa bước vào nhà thì Hùng đã tạt ca chất lỏng vào người chị Dung rồi lao tới chém liên tiếp nhiều nhát khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau khi phát hiện sự việc, người thân đã đưa chị Dung đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu, còn Hùng điều khiển xe máy ra phía hồ nước Tân An ở thị trấn Phước An rồi nhảy xuống hồ. Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã vớt.
Được thi thể của người này. Theo gia đình nạn nhân thì Hùng và chị Dung đã ly dị nhau cách đây một năm. Sau đó Hùng trở về địa phương sinh sống, còn chị Dung đi thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Thời gian gần đây do dịch bùng phát nên chị Dung về quê tránh dịch. Biết chuyện, Hùng đã nhiều lần đến gặp với mong muốn nối lại tình cảm nhưng chị Dung không đồng ý.
Đến khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 9, Hùng đã mang dao dựa tới nhà chém chị Dung và toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.
Cơ quan cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với công an.
Huyện Mù Cang Chải bắt đối tượng Lý A Su. Đây là đối tượng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Vào khoảng cuối tháng 12 năm 2020, do không có tiền mua ma túy sử dụng, đối tượng Lý A Thù đã rủ Lý A Su cùng trú tại bản Pú Nhu Háng Sung.
Xã La Pán Tẩn, huyện Mù Cang Trải đến khu vực công ty cổ phần phát triển du lịch xanh Thịnh Đạt đóng trên địa bàn, lấy trộm 11 thanh kim loại.
Khi các đối tượng đang trên đường đi về khu vực ngã Ba Kim, xã Búng Luông để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Căn cứ tài liệu điều tra, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải đã ra quyết định xử phạt Lý A Thù 8 tháng tù giam, Lý A Su xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại, Lý A Thù đã trốn thi hành án.
Cơ quan cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh đã ra quyết định truy nã đối với Lý A Thù về tội trộm cắp tài sản.
Đến ngày 6 tháng 9, biết không thể thoát tội, Lý A Thù đã đến công an huyện Mù Cang Chải đầu thú.
Lợi dụng quy định giãn cách xã hội, hạn chế đi lại để phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều đối tượng đã dùng nhiều chiêu trò để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê thì trong thời gian gần đây, tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội và qua điện thoại có chiều hướng gia tăng, phản ánh tại tỉnh Hải Dương.
Ở đây có phải số điện thoại của chị Lê Mai Thủy không ạ? Đúng rồi, Lê Mai Thúy.
Lê Mai Thúy ạ, dạ đúng rồi ạ.
Em chào chị Thúy, em điện cho chị từ công ty điện lực thành phố Hải Dương.
Vì lý do hiện tại trên đơn vị có ghi nhận hồ sơ của chị Thúy đã đăng ký sử dụng cái
và cho đến nay đã quá ngày rất lâu rồi mà chị chưa thanh toán cho bên kia điện lực ạ
Ngày rất lâu rồi mà chị chưa thanh toán cho bên phía điện lực ạ. Em điện hỏi chị Thúy là vì lý do tại sao đây ạ?
Trên đây là cuộc gọi điện thoại của một đối tượng mạo nhận là nhân viên công ty điện lực Hải Dương gọi đến khách hàng sử dụng điện.
Sau những thông báo về việc chậm nộp thanh toán tiền điện, đối tượng yêu cầu khách hàng chuyển tiền vào một tài khoản cá nhân.
Bên đầu dây bên kia đòi tôi là đóng tiền của điện ba pha nhưng hoàn toàn thì gia đình thì không dùng điện ba pha.
Vấn đề là như thế.
Sau đó thì tôi cũng hỏi về thông tin về một chút thì thấy bên kia, đầu dây bên kia trả lời và tôi xác định đấy là lừa đảo.
Thì tôi không cung cấp thông tin gì nữa.
Sau đó thì bên đầu dây bên kia cũng biết là chúng tôi đã biết việc này như thế.
Và đã cúp điện thoại.
Theo thống kê của ngành điện, từ cuối tháng 7 đến nay đã có hàng trăm khách hàng phản ánh thông qua các kênh chăm sóc khách hàng.
Về việc có nhiều số điện thoại tự xưng là nhân viên điện lực, tổng đài ngành điện, Điện lực Việt Nam.
Để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện, thậm chí dọa cắt điện nếu không nộp.
Khi biết được thông tin khách hàng đã thanh toán tiền điện thì các đối tượng lập tức ngắt máy.
Được thông tin của các đối tượng gọi cho tôi thì tôi rất bức xúc và bực bội.
Thực tế là mình nó không có những cái mà người ta đã áp đặt cho mình.
Theo cảnh báo từ các cơ quan chức năng, các chiêu trò lừa đảo chậm nộp tiền điện.
Vi phạm luật giao thông hay trúng thưởng qua điện thoại và mạng xã hội.
Thậm chí thông tin nhiễm COVID-19 ngày càng nhiều.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng quy định thực hiện giãn cách xã hội.
Hạn chế đi lại để phòng chống dịch COVID-19 để thực hiện hành vi lừa đảo.
Tuy đây là những chiêu trò lừa đảo không mới.
Nhưng không ít người vẫn nhẹ dạ cả tin và trở thành nạn nhân.
Cũng đề nghị khách hàng hãy liên hệ trực tiếp đến tổng đài chăm sóc khách hàng.
Của Tổng công ty Điện lực miền Bắc để cùng phối hợp giải quyết, làm rõ.
Cái thứ hai là cũng đề nghị khách hàng ngoài việc mà thanh toán.
Ở các điểm.
Thu cố định. Khi thanh toán điện tử thì cũng khuyến cáo khách hàng.
Sử dụng tài khoản của các tổ chức trung gian.
Hiện nay công ty điện lực Hải Dương đang hợp tác như là Viettel Pay.
Không cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại.
Không chuyển tiền cho bất cứ ai, bất cứ yêu cầu nào khi không có căn cứ cụ thể.
Rõ ràng bằng văn bản của cơ quan có thẩm quyền.
Khi nhận thấy các dấu hiệu lừa đảo, trục lợi, người dân cần nhanh chóng thông báo.
Với cơ quan công an để xử lý và được hướng dẫn kịp thời.
Đồng thời báo ngay cho ngân hàng để phong tỏa tài khoản.
Ngăn ngừa đối tượng rút tiền và tẩu tán tài sản.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để tránh trở thành nạn nhân của các hành vi lừa đảo.
Cá nhân sử dụng điện thoại hay mạng xã hội cần luôn cảnh giác.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, nhanh chóng chấm dứt cuộc gọi.
Đồng thời báo với lực lượng chức năng hoặc điện thoại trực tiếp.
Đến tổng đài của cơ quan đơn vị mà đối tượng lừa đảo mạo danh.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 5, cơn bão Côn Sơn.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần.
Tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 10 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100.
km một giờ, giật cấp mười hai.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14 đến 18,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 112 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió xoáy cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, sau tăng lên cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, sáng nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục họp trực tuyến.
Với các cơ quan đơn vị và địa phương liên quan để triển khai ứng phó sớm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sau khi đi vào Biển Đông.
Bão Côn Sơn đang hoạt động với cấp 9, giật cấp 11 và có hướng di chuyển chủ yếu là Tây Bắc.
Do ở ngoài khơi Thái Bình Dương đang tồn tại một cơn bão khác là Chan Thu.
Tương tác với bão Côn Sơn nên việc dự báo hướng đổ bộ của cơn bão này rất khó.
Hiện dự báo của các trung tâm khí tượng thủy văn quốc tế cũng có sự phân tán.
Còn Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo bão sẽ đi vào vùng biển Bắc Trung Bộ.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Hiện trên biển vẫn còn khoảng 500 tàu thuyền đang hoạt động.
Chủ yếu là tàu thuyền của ngư dân ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Bình Định.
Và tập trung nhiều ở khu vực biển tại quần đảo Hoàng Sa.
Hầu hết các địa phương thì đã lên phương án kịch bản.
Và nhiều địa phương thì đã xuống tận các cái khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Và lên một cái kế hoạch chi tiết từ cái việc mà kiểm đếm.
Neo đậu tàu thuyền và một nội dung rất quan trọng là các địa phương.
Cũng đã chỉ đạo cho các cái tuyến kể cả ở trên khu vực miền núi.
Cũng đã sẵn sàng cho việc mà sơ tán dân.
Cũng như là chỉ đạo việc vận hành xả lũ các hồ thủy lợi và thủy điện.
Cũng như là đảm bảo an toàn giao thông khi các cái tuyến đường có thể bị sạt lở.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến của bão Côn Sơn và tình hình mưa lũ để chủ động các biện pháp ứng phó.
Đồng thời thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, sẵn sàng ứng phó thiên tai.
Trong bối cảnh dịch covid 19, đặc biệt là phương án sơ tán bảo đảm an toàn.
Trong trường hợp xảy ra bão mạnh, mưa lũ lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Và bảo đảm phòng chống dịch tại địa điểm sơ tán, khu cách ly.
Hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn các địa phương thuộc vùng đỏ.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, đối với khu vực cần phải sơ tán nhân dân.
Đề nghị các địa phương giả soát đối tượng có nguy cơ cao.
Tổ chức test nhanh để sàng lọc f ra khỏi cộng đồng.
Tại các khu vực sơ tán thì phải bảo đảm 5K ở mức tốt nhất có thể.
Cho nhân dân và lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đồng thời có các phương án bảo đảm an toàn cho các cơ sở y tế.
Tổ chức ứng trực tại các cơ sở y tế để bảo đảm không làm gián đoạn công tác.
Tổ chức cấp cứu, điều trị cho nhân dân.
Đặc biệt lưu ý các vùng có thể bị chia cắt do bão lũ, sạt lở đất.